Mới đây, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an đã xác lập chuyên án để triệt phá và bóc gỡ nhiều đường dây ổ nhóm có hoạt động chiếm đoạt và mua bán thông tin cá nhân với quy mô lớn.
Kết quả đấu tranh chuyên án cho thấy đã có gần 1.300 ghi dữ liệu chứa hàng tỷ thông tin về cá nhân, tổ chức trên toàn quốc đã bị các đối tượng thu thập và chiếm đoạt mua bán sử dụng trái phép.
Rõ ràng là tình trạng dữ liệu cá nhân bị chiếm đoạt và mua bán có quy mô ngày càng lớn và công khai dưới nhiều hình thức khác nhau đã gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội.
Hàng trăm vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua các cuộc điện thoại mạo danh cơ quan công quyền xảy ra hàng năm.
Các đối tượng này không chỉ có số điện thoại mà cả số thẻ căn cước, thậm chí tài khoản ngân hàng, các cuộc giao dịch hay số dư trong tài khoản.
Chính từ các thông tin này đã khiến không ít nạn nhân sập bẫy lừa đảo.
Ngoài ra, các loại tin nhắn rác.
Hay các cuộc điện thoại làm phiền đã diễn ra khá phổ biến lâu nay, gây bức xúc với nhiều người. Chị ơi, hai phần lộc này là có tổng trị giá là 750.000 đồng, nhưng mà thầy sẽ gửi tặng tới chị là hoàn toàn miễn phí ạ. Khi mà chị nhận được cái lộc này ấy chị thì chỉ cần hỗ trợ một chút cái công với cước phí đóng gói bảo hiểm hàng hóa thì bạn bưu tá giúp thầy mang cái lộc từ bên chùa vàng Thái Lan về và giao tận tay thật Thanh Xuân Hà Nội cho mình là 199.000 đồng cước phí thôi chị nhé. Còn ngoài ra mình sẽ không phải chi trả thêm một khoản phí nào khác đâu ạ. Ừ. Sao lại biết chị có gọi có thông tin chị đã mua vật phẩm phong thủy? À vâng chị ơi, tức là trước đây chị có từng mua bên của bên thầy bên em thì thầy chỉ có để lại cái thông tin, cái số điện thoại, cái địa chỉ nhà mình ấy chị, thì ngày hôm nay thì thầy có gửi lộc đến cho mình ấy chị. Từ việc đấu tranh, bóc gỡ các đường dây, ổ nhóm.

Thập được thông tin của họ. Để mà người dân có thể bảo vệ cái dữ liệu thông tin cá nhân của mình một cách hữu hiệu thì từ phía người dân là chúng ta phải thay đổi nhận thức.
Chúng ta phải nâng cao nhận thức của mình về cái tầm quan trọng.
Cái độ nhạy cảm của thông tin cá nhân.
Để từ đó chúng ta thực hiện một số biện pháp.
Ví dụ như là chúng ta thận trọng trong các cái giao dịch, không thận trọng khi mà chúng ta cung cấp thông tin, đặc biệt là thông tin trên không gian mạng. Thứ hai là khi chúng ta thực hiện các giao dịch thì chúng ta.
Để ngăn chặn, xử lý tình trạng chiếm đoạt, mua bán thông tin cá nhân trái phép đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Các cấp chính quyền, các ban ngành đoàn thể cần vào cuộc đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật có liên quan đến lĩnh vực này.
Đồng thời, cần có hình thức xử lý nghiêm với các đối tượng có hành vi vi phạm để tạo sức răn đe chung cho toàn xã hội.